Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, cả nước đã có 228.816 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Trên tổng số 445.291 ca nhiễm mới của đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Và con số trên cho thấy là hơn 50% bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là gần 20 triệu liều.
Sở Y tế Hà Nội sáng nay ngày 31 tháng 8 cho biết trong 12 giờ qua, thành phố ghi nhận 13 ca mắc mới.
Trong đó 7 ca tại khu cách ly và 6 ca tại khu vực phong tỏa.
Tất cả các ca này đều thuộc chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng.
Còn các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh đã có quyết định gia hạn thời gian giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch COVID-19, từng bước nới lỏng các quy định để chuẩn bị cuộc sống bình thường mới.
Và theo đó, tỉnh Bến Tre sẽ tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Từ ngày 30 tháng 8 cho đến ngày 10 tháng 9.
Tỉnh Tiền Giang, địa phương có gần 10.000 ca mắc COVID-19, cũng đã có quyết định tiếp tục áp dụng.
Biện pháp giãn cách xã hội từ ngày 31 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9.
Theo chỉ thị số 16 với 7 đơn vị huyện thành thị.
Còn tỉnh Trà Vinh có 1.326 ca cũng quyết định áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 kể từ ngày 31 tháng 8.